Thưa quý vị, sáng nay mùng 5 tháng 9, hơn 22 triệu học sinh cả nước háo hức đến trường để tham dự ngày hội lớn.
lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Tại lễ khai giảng, các trường được quán triệt tổ chức gọn nhẹ, tiết kiệm trong thời gian khoảng 30 đến 45 phút.
Đây được xem là năm học có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong lộ trình đổi mới giáo dục.
Đặc biệt là giáo dục phổ thông với việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2015.
Đồng bộ đi được hơn nửa chặng đường.
Các nhà trường đã hoàn thành công tác chuẩn bị trong năm thứ tư.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới và sách giáo khoa mới ở các lớp 4, 8 và 11.
Tại thủ đô Hà Nội, hiện có hơn 2.800 trường học với hơn 2,2 triệu học sinh.
Chiếm gần 1 phần 10 học sinh cả nước.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Điện Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên.
Vừa tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tòng Văn Lún.
Trú tại huyện Điện Biên về hành vi giết người.
Trước đó, Công an xã Thanh An, huyện Điện Biên tiếp nhận tin báo của anh Lường Văn Thoa là bác sĩ.
Tại trung tâm y tế huyện Điện Biên về việc khi anh đang chở cấp cứu thì có hai người đàn ông điều khiển xe mô tô.
Chở một người đàn ông khác bị thương đã tử vong trước khi được đưa đi cấp cứu.
Sau hơn một giờ tiến hành điều tra xác minh, kết quả xác định bị hại là anh Lường Văn Xoan.
Và đối tượng gây án là Tòng Vân Lún.
Xảy ra mâu thuẫn, Lún đã dùng dao đâm vào vùng ngực trái của anh Xoan khiến nạn nhân tử vong.
Một tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy của người mang biệt danh Lão Phật Gia.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai triệt phá.
Tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy này do Vũ Hữu Tình làm chủ.
Vào chiều ngày 3 tháng 9, hai tổ trinh sát gồm 20 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Lào Cai.
Bao vây, áp sát theo hai hướng vào biệt phủ để khống chế, bắt giữ đối tượng.
Tại hiện trường, ban chuyên án bắt quả tang Vũ Hữu Tình cùng với vật chứng là nhiều loại ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tình, cơ quan công an phát hiện thêm nhiều tăng vật có liên quan.
Ngày hôm nay mùng 5 tháng 9, hơn 22 triệu học sinh cả nước sẽ tham dự lễ khai giảng.
Chính thức bước vào năm học 2023-2024.
Các nhà trường đã hoàn thành công tác chuẩn bị.
Trong năm thứ tư thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới và sách giáo khoa mới.
Dù miền xuôi hay miền ngược, thành thị hay nông thôn, với tất cả yêu thương dành cho học sinh.
Các nhà trường đều cố gắng chuẩn bị tốt nhất cho lễ khai giảng năm học mới.
Chương trình lễ khai giảng năm học mới 2023-2024 thực hiện với tinh thần vui tươi.
Ý nghĩa, ngắn gọn, thiết thực, tiết kiệm.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm nay học sinh được tựu trường sớm nhất trước một tuần.
So với ngày tổ chức khai giảng.
Riêng đối với lớp 1, tựu trường sớm nhất trước 2 tuần so với ngày tổ chức khai giảng.
Đây là năm thực hiện đổi mới chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa.
Đến lớp 4, lớp 8 và lớp 11.
Trong ngày hôm nay, ngoài học sinh sẽ có hàng triệu phụ huynh hỗ trợ các con tới trường.
Dự báo mật độ người và phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Vì vậy, lực lượng công an cả nước đã chủ động lên kế hoạch bảo đảm an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân được an toàn và thông suốt.
Nhân dịp lễ khai giảng năm học 2023-2024, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã có thư gửi ngành giáo dục.
Trong thư, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhắn nhủ các em.
Dù ở lứa tuổi nào, cấp học nào.
Ở miền núi hay đồng bằng, biên giới hay hải đảo.
Hãy luôn xác định học tập là nhiệm vụ quan trọng của cả cuộc đời.
Và mỗi năm học là một hành trình ý nghĩa trên con đường tích lũy tri thức.
Rèn luyện kỹ năng, trau dồi phẩm chất, xác lập những giá trị tốt đẹp và bền vững để phát triển bản thân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, thế giới và tương lai các em đang rộng mở.
Thầy cô, cha mẹ và đất nước luôn quan tâm, tạo những điều kiện tốt nhất.
Để các em phát triển toàn diện năng lực và phẩm chất, phát huy sở trường cá nhân, trở nên đặc biệt.
các em phát triển tốt nhất để các em phát triển tốt nhất để các em phát triển tốt nhất
Việc hiệu quả, dám bảo vệ lẽ phải, dũng cảm và tỉnh táo, chống lại những điều xấu, cái ác. Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cho biết cá nhân mình luôn đặt niềm tin vào các em.
Bởi Chủ tịch nước nhìn thấy tương lai tươi sáng của Tổ quốc trong sức sống căng tràn.
Và trong những ước mơ hoài bão cao đẹp của các em.
Trong thư, Chủ tịch nước một lần nữa khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn xác định.
Giáo dục là quốc sách hàng đầu, là nhiệm vụ chung của nhà trường, gia đình.

Chủ tịch nước mong muốn các thầy cô giáo hãy vượt qua khó khăn.
Luôn giữ vững đam mê, tâm huyết với nghề.
Các bậc phụ huynh, vì tương lai con em mình, hãy đồng hành với nhà trường, xã hội.
Cấp ủy chính quyền địa phương phải có những quyết sách kịp thời, đúng đắn.
Xây dựng cho được môi trường giáo dục thực sự trong sạch, lành mạnh, an toàn.
Để các cô giáo, thầy giáo và các em được giảng dạy và học tập trong niềm vui, hạnh phúc.
Được phát huy tối đa năng lực sáng tạo, thực hiện thành công đổi mới.
Căn bản và toàn diện giáo dục nước nhà.
Dù còn nhiều khó khăn trăn trở khi bước vào năm học mới.
Song Chủ tịch nước mong muốn tất cả hãy cùng vững vàng tiến bước.
Kiến tạo những giá trị mới mẻ và thiết thực cho thế hệ trẻ.
Chủ nhân tương lai của đất nước.
Chủ đề của năm học 2023-2024 là đoàn kết, kỷ cương, sáng tạo.
Tiếp tục đổi mới theo chiều sâu, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Nhìn từ năm học cũ, ngành giáo dục đã đạt được.
Không ít thành tựu trong công tác đổi mới dạy và học.
Thế nhưng cũng phải thẳng thắn nhìn nhận vẫn còn tồn tại không ít bất đồng.
Từ việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Giá sách giáo khoa cho đến việc thiếu giáo viên và thiếu trưởng lớp.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đặt ra, hiện thực hóa phương châm hành động.
Năm học mới này, ngành giáo dục cần làm những gì?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ là những chia sẻ.
Từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thành.
Vụ trưởng Vụ Giáo dục Trung học, Bộ Giáo dục và Đào tạo. Nhìn lại năm học 2022-2023, mặc dù phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn, thách thức, nhất là sau đại dịch Covid-19, ngành giáo dục đã tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, nỗ lực vượt khó để đạt những kết quả nổi bật. Đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục được.
Quan tâm, chất lượng giáo dục ở cấp học từng bước được nâng cao. Chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 được triển khai ở tất cả các cơ sở giáo dục.
Bước đầu mang lại những chuyển biến tích cực.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 tổ chức thành công.
Bên cạnh những kết quả đáng ghi nhận, năm học.
2022-2023 vẫn còn một số khó khăn tồn tại, hạn chế.
Như tình trạng thiếu giáo viên, tình trạng thiếu trường lớp.
Quá tải tại các trường học tại các thành phố lớn, các khu đông dân cư.
Tình trạng bạo lực học đường, mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong trường học vẫn còn.

2023-2024.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn sẽ là một năm còn đầy thách thức
Nhiều khó khăn cần tiếp tục nhận diện và có giải pháp phù.
Hợp để khắc phục. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Xuân Thành.
Đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
thưa ông năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Năm học mới thì được Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo cho là.
Năm học tăng tốc bứt phá của triển khai đổi mới.
Giáo dục phổ thông.
Vậy thì đâu là những cái nhiệm vụ đặt ra cho cái năm học mới này?
Để trọng tâm bứt phá cho cái năm học 2023 2024 này.
Thì đó là cái năm mà chúng tôi đang đánh giá giữa kỳ.
việc triển khai thực hiện chương trình hai nghìn mười tám
Như vậy bây giờ sẽ phải là tổ chức thực hiện chương trình.
Một bước là sâu hơn về mặt chuyên môn và nâng cao hơn nữa về chất lượng.
Các thầy các cô cũng đã quen với chương trình.
Đã được triển khai trong những học trước đó.
Bây giờ những năm tiếp theo.
Thì các thầy cô tiếp tục.
Thực hiện một cách có hiệu quả hơn.
Việc đổi mới phương pháp dạy học và kiểm tra đánh giá trong nhà trường.
Qua 2 năm, 3 năm vừa rồi là các thầy cũng đã nắm chắc rồi.
Thì bây giờ một bước nữa là phải chỉ đạo để đi sâu hơn nữa.
Vào trong cái việc là nâng cao cái chất lượng dạy và học.
Ở trong từng bài học, ở trong lớp học.
Cụ thể là khi các thầy cô tổ chức cho học sinh học.
Thì sẽ nói ít đi.
Giao cho học sinh thực hiện nhiều hơn.
Tăng cường hơn những cái hoạt động của học sinh.
Từ nghiên cứu sách giáo khoa, tài liệu, tiếp nhận kiến thức.
Vận dụng kiến thức, trao đổi với nhau, với thầy cô.
Đổi mới thành công hay không phụ thuộc chính vào đội ngũ giáo viên.
Tuy nhiên thì hiện nay có không ít vấn đề đang đặt ra.
Như là câu chuyện về thiếu giáo viên.
Giáo viên chưa bắt nhịp được với đổi mới.
Giáo viên chưa tập huấn, bồi dưỡng được đầy đủ.
Ông có thể chia sẻ thêm về vấn đề này.
Thiết bị dạy học có đầy đủ.
Nhưng thầy cô mà không có đầy đủ cái năng lực.
Để tổ chức tốt cái hoạt động học.
Cho học sinh theo đúng yêu cầu chương trình.
Thì tất nhiên là rất khó khăn.
Để đạt được cái mục tiêu như ta mong muốn.
Vì vậy cho nên là để đảm bảo yêu cầu này.
Chúng ta sẽ phải khắc phục hai việc.
Một là đối với cái số lượng cũng như cơ cấu của đội ngũ giáo viên.
Hiện nay chúng ta đâu đó vẫn còn khó khăn.
Một số nơi vẫn còn thiếu.
Thì chúng ta phải tăng cường tích cực.
Để mà tuyển và bố trí đủ giáo viên.
Để thực hiện dạy học các môn học theo chương trình.
Tất nhiên cái việc này cũng không phải dễ gì.
Mà làm ngay và cũng không phải tất cả mọi địa phương.
Có thể ngay lập tức được.
Thì cái việc mà bố trí giáo viên.
Ở trong từng nhà trường để xây dựng cái kế hoạch giáo dục.
Mà theo hướng dẫn của Bộ là hết sức cần thiết.
Có thể đâu đó còn có thiếu giáo viên.
Thì cũng đã có những cái cơ chế.
Để các thầy cô nỗ lực thêm.
Dạy tăng giờ, thêm giờ.
Rồi là việc phân công các thầy các cô.
Thực hiện một số các cái môn học mới.
Một cách hài hòa phù hợp.
Để làm sao sử dụng hiệu quả nhất.
Cái đội ngũ giáo viên hiện có.
Đổi mới thì song hành với những khó khăn.
Mà khó khăn lớn nhất là tạo được sự đồng thuận.
Trong đội ngũ giáo viên, trong toàn xã hội.
Nhân dịp đầu năm học mới sắp tới gần.
Ông muốn gửi gắm những cái thông điệp như thế nào?
Với những người đồng hành của mình.
Là giáo viên và toàn xã hội.
Để ngành giáo dục có thể đạt được những mục tiêu đã đề ra.
Tôi chỉ mong muốn thế này thôi.
Các thầy các cô là những người mà.
Làm ra cái sản phẩm giáo dục.
Mọi chính sách.
Dù là vĩ mô hay vi mô.
Thì cuối cùng nó phải được thể hiện.
Trong một lớp học và đi đến từng bài học một.
Vì vậy cho nên cái gửi gắm của tôi ấy.
Với các thầy các cô.
Trực tiếp giảng dạy là làm sao.
Đó mình phải hiểu sâu hơn nữa.
Về chương trình, hiểu rõ cái yêu cầu chương trình.
Để đảm bảo.
Thực hiện dạy học theo đúng.
Cái yêu cầu cần đạt của chương trình.
Mà muốn thế thì phải tập trung.
Xây dựng các cái kế hoạch bài dạy.
Để tổ chức dạy học sao cho.
Cái phương pháp dạy học.
Tích cực ấy, được thực hiện một cách hiệu quả nhất.
Mà muốn hiệu quả nhất.
Thì phải làm sao giao được việc cho học sinh.
Rõ ràng, gọn gàng.
Trong mỗi tiết học.
Phải dành được nhiều thì giờ hơn.
Cho học sinh tự làm việc trước khi.
Tổ chức cho các em trao đổi thảo luận.
Chứ đừng đối với các cấp quản lý.
Thì tôi thực sự rất là mong muốn.
Các thầy các cô, hiệu trưởng, phó hiệu trưởng các nhà trường.
Làm sao đấy suy nghĩ.
Để mà tìm hiểu thật là kỹ hơn.
Về cái chương trình.
Và qua hiểu kỹ đó.
Có thể xây dựng được một cái kế hoạch giáo dục.
Của nhà trường một cách phù hợp nhất.
Đối với đội ngũ giáo viên cũng như cơ sở vật chất của mình.
Tức là trong tay mình có bao nhiêu.
Mình huy động tối đa để sử dụng tối đa.
Và đặc biệt là phải làm thế nào đó.
Để tinh giản.
Bớt những cái thủ tục.
Mà không được quy định.
Để cho giáo viên của chúng ta đấy.
Là phải tập trung nhiều hơn vào chuyên môn.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Chuyển sang một thông tin trong lĩnh vực y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Cho biết tuần từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 8.
Hà Nội đã ghi nhận

Tại 30 quận huyện thị xã.
Tăng 73 ca so với tuần trước đó.
Trong số các quận huyện có nhiều bệnh nhân trong tuần.
Dẫn đầu là Đống Đa với 105 ca bệnh.
Tiếp đến là Cầu Giấy có 86 ca.
Nam Từ Liêm là 77 ca.
Hoàng Mai là 76 ca.
Đan Phượng 68 ca và Phú Xuyên là 63 ca.
Ngoài ra, tuần qua cũng ghi nhận.
Thêm 66 ổ dịch tại 21 quận, huyện, thị xã.
Dự báo tình hình dịch sốt xuất huyết.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trong các tuần tới.
CDC Hà Nội yêu cầu trung tâm y tế.
Các quận, huyện, thị xã tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm ca mắc tại cộng đồng.
Và các cơ sở y tế đã được phân cấp.
Thưa quý vị, vở Giselle.
Một trong 10 tác phẩm ballet nổi tiếng nhất thế giới.
Đã công diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Và tặng hoa cho các nghệ sĩ có các đồng chí.
Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, ông Trịnh Đình Dũng.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo.
Các cơ quan của Quốc hội, các đồng chí trong Đảng ủy.
Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Và đông đảo khán giả yêu thích nghệ thuật ballet.
Giselle là vở ballet kinh điển.
Mang dấu ấn lịch sử của một thời kỳ lãng mạn.
Lấy cảm hứng từ bài thơ của Victor Hugo.
Nói về một cô gái đã chết.
Sau buổi dạ tiệc xuyên đêm.
Năm 1841 tại Paris.
Zinzel là kết tinh sáng tạo.
Của biên đạo múa Jean Coralli.
Và nhà soạn nhạc.
Một trong những yếu tố khiến vở Zinzel.
Luôn tạo nên ấn tượng đặc biệt.
Đối với công chúng là ở kết cấu.
Hai màn vô cùng tương phản.
Màn một là khung cảnh một ngôi làng.
Ở miền Nam nước Đức thời Trung Cổ.
Khi vào mùa thu hoạch.
Ngập tràn bình yên và niềm hân hoan.
Của mùa lễ hội.
Màn 2 ngược lại là bối cảnh.
Của thế giới bên kia đầy hư ảo.
Sau cái chết của Zinzel.
Xuyên suốt vở ballet Giselle.
Là thông điệp về tình yêu.
Và lòng vị tha.
Đây là vở múa kinh điển thế giới về ba lê cổ điển, là một kiểu múa của.
Phải lãng mạn, câu chuyện kể về.
Một nàng Giselle là một thôn nữ xinh.
đến với nghệ thuật ballet cổ điển thực sự
Cô ấy vẫn nhận ra một cái lý lẽ, đó là tình yêu.
Chính là sự bao dung.
Là vị tha thì tất cả những cái mà đã xảy.
Ra trong quá khứ cô đều.
Dùng tình yêu của.
tinh tế của ballet mũi cứng
Với lần đưa vở diễn Giselle quay trở lại này.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Mong muốn sẽ đưa khán giả.
Đến với nghệ thuật ba lê cổ điển thực sự.
Tái hiện lại những kỹ thuật tinh tế của ba lê mũi cứng.
Đây là một cái điều kiện rất là tốt.
Để chúng tôi có nhiều cơ hội hơn nữa.
Để lan tỏa cái loại hình nghệ thuật hàn lâm này.
Tới khán giả chung của cả nước.
Cũng như khán giả thủ đô.
Được tiếp cận và được biểu diễn.
Ở một cái nơi sang trọng.
Với điều kiện hiện đại.
Có thể bậc nhất hiện nay.
Là một cái niềm vinh dự rất lớn của chúng tôi.
Và nó đã đáp ứng.
Cái mong mỏi.
Cũng như là cái hy vọng của chúng tôi.
Để truyền tải nhiều hơn nữa cái loại hình nghệ thuật này.
Cái không gian mới này thì dàn loa đài nó đã được update lên rất nhiều, rất là hiện đại, thế nên là việc truyền tải âm thanh cũng như là vở diễn cũng sẽ tốt hơn nhiều. Với việc đưa vở ballet.
Đến với sân khấu nhà hát Hồ Gươm.
Lần này là dịp.
Để khán giả có thể cảm nhận thực sự về kỹ thuật ballet cổ điển cùng với khả năng diễn xuất tài năng của các nghệ sĩ hàn lâm chuyên nghiệp.
Bước vào năm học mới, vấn đề các khoản thu chi đầu năm là điều mà nhiều bậc phụ huynh và các nhà trường quan tâm, và nội dung này cũng sẽ được diễn giải cụ thể trong cụm tin chính sách ngày hôm nay.